Điều đáng nói là suốt 9 tháng qua, ngoài một số ít hàng nhóm này thuê gửi qua dịch vụ chuyển phát của một số nhà xe.
Còn lại số lượng lớn các loại công cụ hỗ trợ này, các đối tượng đều nhận từ người bán.
Hoặc gửi cho người mua từ các tỉnh thành phố trong cả nước bằng dịch vụ chuyển phát COD của Bưu điện tỉnh Đắk Lắk.
Ban đầu thì cháu gửi những cái mẫu đèn pin siêu sáng bình thường và bưu điện kiểm tra và cho đi.
Về sau thì cháu gói hàng sẵn và mang ra.
Mang ra gửi thì mình chỉ cần ghi nội dung hàng gửi là đèn pin siêu sáng hoặc là ghi thuốc xịt côn trùng hay là ghi cần câu gì đó là gửi đi được ạ.
Số mặt hàng công cụ hỗ trợ này riêng chào gửi qua bưu điện là trên 500 lần.
Từ cái vấn đề này thì tôi đề nghị là các cơ quan chức năng như bưu điện hoặc một số cái công ty nhận vận chuyển hàng.
Thì hết sức là nâng cao cảnh giác và đề nghị kiểm tra kỹ mặt hàng.
Trước khi vận chuyển, tránh trường hợp lợi dụng những vấn đề đó để đối tượng mua bán những cái mặt hàng thuộc nhà nước quản lý và cấm.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng liên quan đến đường dây mua bán công cụ hỗ trợ trái phép này.
Qua vụ việc trên, các bưu điện, các doanh nghiệp, dịch vụ vận chuyển hàng hóa, bưu phẩm cần rút kinh nghiệm, chú ý kiểm tra kỹ các bưu kiện, bưu phẩm trước khi nhận chuyển phát.
Đồng thời, nếu phát hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.